Đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về triển khai lập báo cáo nghiên cứu khả thi việc thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Theo đó, để triển khai dự án sân bay quốc tế Long Thành, sẽ có gần 5.000 hộ gia đình cá nhân bị thu hồi đất.
Với số nhân khẩu trong vùng dự án là hơn 15 người, trong đó gần 10 người trong độ tuổi lao động.
Ngoài ra hơn 4.000 căn nhà, vật kiến trúc, công trình trong vùng dự án bị ảnh hưởng.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai đã quy hoạch hai khu tái định cư và một nghĩa trang rộng 50 ha.
Và đang thực hiện điều tra về những biến động dân cư trong vùng dự án, kiểm tra chấn chỉnh công tác quản lý đất đai khu vực dự án.
Theo lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, một trong những vấn đề quan tâm nhất của địa phương trong thực hiện báo cáo khả thi.
Là giải quyết việc làm cho người dân khi di rời phục vụ dự án.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đại diện đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị cần xác định.
Việc triển khai thực hiện dự án sân bay quốc tế Long Thành là việc chung của đất nước, chứ không riêng một bộ, ngành hay của tỉnh Đồng Nai.
Trước mắt, đề nghị tỉnh Đồng Nai đẩy nhanh tiến độ thực hiện báo cáo khả thi thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án.
Tuy nhiên phải đảm bảo chất lượng để trình Quốc hội xem xét trong thời gian tới.
Trước đó, chiều ngày 31 tháng 7, đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đã khảo sát, tiếp xúc với các hộ dân.
Tại khu vực 6 xã triển khai dự án sân bay quốc tế Long Thành tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.